Trong hàng loạt vụ mất tiền xảy ra tại các ngân hàng thời gian qua.
Có vụ việc ngân hàng đã đùn đẩy trách nhiệm về phía cá nhân cán bộ.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các luật sư thì dù trong trường hợp nào.
Khi xảy ra vụ mất tiền trong tài khoản, lỗi và một phần trách nhiệm.
Vẫn luôn thuộc về chính các ngân hàng.
Chỉ trong vòng một năm trở lại đây đã xảy ra hàng loạt vụ mất tiền trong tài khoản khách hàng.
Chủ tài khoản bị mất khi giao dịch online và cả khi giao dịch trực tiếp với các nhân viên ngân hàng.
Điển hình là vụ việc xảy ra trong tháng 2 vừa qua khi bà Chu Thị Bình.
Một khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
Phát hiện mất 245 tỷ trong tài khoản tiền gửi.
Là khách hàng VIP nên bà thường giao dịch trực tiếp với ông Lê Nguyễn Hưng.
Giám đốc chi nhánh Exim Bank tp Hcm.
Ông này đã lợi dụng chức vụ của mình để ký khống ba giấy ủy quyền.
Ba người ủy quyền và rút tiền từ các sổ tiết kiệm của bà Bình.
Theo các chuyên gia và các luật sư, vụ việc này cho thấy những kẽ hở lớn trong quy trình vận hành của ngân hàng.
vụ việc này cho thấy những kẽ hở lớn trong quy trình vận hành của ngân hàng

Tiêu dùng. Vâng, thì đầu tiên phải nói rằng là cái số vụ nó xảy ra so với lại cái quy mô, so với lại cái số tiền, so với cái số khách hàng thì nó không nhiều.
Nhưng đối với lĩnh vực ngân hàng thì như thế có thể nói là nghiêm trọng, có thể nói như thế là rất bất thường rồi.
Vì cái lĩnh vực này nó đòi hỏi một cái sự chính xác, một cái sự an toàn rất cao.
Trong một số vụ việc, phía ngân hàng có ý đùn đẩy trách nhiệm và quy lỗi về phía cá nhân cán bộ.
Chứ không phải lỗi của cả ngân hàng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, khi có vụ việc mất tiền trong tài khoản tiền gửi xảy ra như trường hợp của bà Chu Thị Bình thì trách nhiệm trước tiên phải thuộc về ngân hàng.
Không phải khách hàng rút tiền, không phải khách hàng ủy quyền cho bất cứ một người nào khác rút tiền.
Chắc chắn ngân hàng phải chịu trách nhiệm bồi thường toàn bộ số tiền mà một người khác họ rút mất tiền của khách.
Thế hoàn toàn là khách hàng chỉ là người hoàn toàn bị động.
Khách hàng đi nhận tiền, còn ngân hàng là chủ động hoàn toàn trong việc đưa tiền ra khỏi ngân hàng.
Thì đương nhiên không có chuyện là nào từ chối trách nhiệm ở đây được.
Giá trị mà người dân hướng tới ở ngân hàng đó là cái sự an toàn khi gửi tiền vào đấy.
Chứ không phải họ chờ đợi cái lãi suất mà ngân hàng sau khi gửi tiền vào ngân hàng sẽ hưởng được một cái khoản lãi suất từ cái việc gửi này.
Dân đã gửi vào đấy là họ có quyền phó mặc.
Đương nhiên ngân hàng phải chịu trách nhiệm giữ thật là an toàn cái tài sản đấy cho khách.
Từ chỗ là một nơi an toàn nhất để giữ tiền.
Thì nay người dân đã phải chủ động kiểm tra.
Chủ động cảnh giác kiểm soát số tiền đã trao gửi cho ngân hàng.
Như vậy có thể nói chức năng được coi là quan trọng nhất của một ngân hàng đã bị coi nhẹ.
Và khi chức năng quan trọng nhất bị bỏ quên như vậy.
Thì khó có thể nói sự phát triển của cả hệ thống ngân hàng là bền vững.
Do đó, rất cần có các chế tài pháp lý mạnh tay hơn để quy trách nhiệm của ngân hàng.
Trong mỗi vụ việc mất tiền trong tài khoản tiền gửi của khách hàng.